Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn diễn tiến phức tạp và khó lường trên toàn thế giới.
Thì công dụng của khẩu trang y tế lại được Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng như là Mỹ và Anh.
Nhấn mạnh như là một biện pháp giúp hạn chế lây lan virus.
Trong tuyên bố, WHO nhấn mạnh việc sử dụng khẩu trang, khẩu trang tự chế hoặc khẩu trang vải.
Ở cấp độ cộng đồng có thể giúp ích trong việc giảm lây lan virus.
Giới chức WHO cũng cho biết khả năng virus SARS-CoV-2 lây truyền trong không khí.
Nhưng nguyên nhân chính vẫn là do người bị bệnh có các triệu chứng ho, hắt hơi.
Và làm lây nhiễm qua bề mặt hoặc lây nhiễm cho người khác.
Chính phủ Mỹ mới đây cũng khuyến cáo người dân đeo khẩu trang.
Đeo khẩu trang là một việc làm cần ý thức tự giác của mỗi người. the transmission of the virus.
Chính phủ Mỹ khuyến khích tất cả người dân Mỹ hãy đeo khẩu trang hay bất cứ vật gì che chắn khuôn mặt.
Song không được coi đây là việc làm thay thế các biện pháp giãn cách xã hội.
Còn tại Anh, các nhà nghiên cứu mới đây cũng cho rằng.
Người mắc bệnh sử dụng khẩu trang.
Y tế sẽ làm giảm số lượng các virus cúm phát tán ra môi trường bên ngoài.
Thông qua hơi thở và ho.
Tuy nhiên, cần phải có thêm nghiên cứu để xác định liệu việc đeo khẩu trang.
Có thực sự ngăn ngừa được sự lây truyền của virus SARS-CoV-2 hay không.